Các đối tượng tiếp tục gây án. Khi nhóm đối tượng đến tiệm game như thường lệ, các trinh sát đã phát hiện nhiều biểu hiện khác thường nên đã bí mật phát hiện để kiểm tra. Vào ngày 3 tháng 10 thì tôi nhận thấy đối tượng này có biểu hiện lạ, do khoảng tầm thời gian từ 20 giờ đó, các đối tượng rồi tập trung khoảng số lượng đông đối tượng bình thường thì khoảng có 3-4 đối tượng nó hay chơi nhưng mà nó đến rải rác. Ở thời điểm này vào ngày này thì nó lại tập.
Trung vào cùng một lúc. Đó thì nên tôi trực tiếp tôi ngụy trang để tôi vào giả thành khách.
Để vào cái tiệm game cùng với đối tượng. Thì qua quan sát thì tôi thấy đối tượng này nó.
Có cất giấu trong người là có bình xịt hơi cay và dao bấm. Nên từ đây thì tôi nhận định.
Khả năng là đêm nay các đối tượng sẽ thực hiện cái hành vi cướp tài sản. Đó, cho nên.
Tôi tiến hành tôi báo cho anh em, hội ý anh em ở bên trinh sát bên ngoài, đồng thời báo.
Chỉ huy đội khi phát hiện được nhóm này rời khỏi tiệm game thì tổ trinh sát.
Tiến hành bám đuôi và thông tin với cái tổ công tác của công an huyện.
Đức Hòa để tính cái phương án là tổ chức mật phục đó, để bắt quả tang nhóm đối tượng này.
Đúng như dự đoán, sau một lúc vòng quanh các cung đường vắng, nhóm đối tượng đã phát hiện một cặp.
Tình nhân đang di chuyển trên một con đường vắng xuyên qua cánh đồng lúa. Và trong lúc đối tượng ra.
Tay cướp tài sản thì cũng là lúc.
Các lực lượng trinh sát bắt quả tang.
Và sau đó chúng tôi về địa phận xã Vĩnh Lộc A bán để đồng tiền tiêu xài và chơi game.
Tài sản các đối tượng này chủ yếu nhắm đến là tiền, điện thoại di động và thậm chí là cả xe mô tô.
Thì qua công tác điều tra truy xét, ngoài cái vụ mà cơ quan công an huyện Đức Hòa đã bắt quả tang.
Thì các đối tượng còn khai nhận trước đó đã gây ra hàng nhiều vụ với thủ đoạn tương tự trên địa bàn huyện Đức Hòa và địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhờ khám phá, bắt giữ nhanh nhóm cướp này nên công an huyện Đức Hòa đã thu lại được tất cả tài sản để trả lại cho người bị hại.
Tuy tài sản có giá trị không lớn.
Nhưng phần này đã góp phần đem lại niềm tin và sự cảm phục của người dân đối với lực lượng công an.
Thưa quý vị và các bạn,
Điều đọng lại sau vụ án này chính là tuổi đời của các đối tượng còn quá trẻ.
Đối tượng nhỏ nhất là 16 tuổi và lớn nhất là 22 tuổi.
Đây là một thực trạng mà các bậc cha mẹ cần phải lưu tâm trong việc giáo dục và có biện pháp quản lý con em mình hơn nữa.
Để khi phát hiện những dấu hiệu bất thường từ con em mình.
Thì các bậc phụ huynh cần phải phối hợp với các tổ chức đoàn thể cũng như là công an địa phương.
Nhằm sớm có các biện pháp ngăn chặn, không để cho con em mình sa vào các hoạt động phạm tội.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này đến đây là kết thúc.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.
Hẹn gặp lại trong chương trình này.